Xin chào mừng quý vị đã quay trở lại với chương trình trực tuyến của báo Sức khỏe và Đời sống với chủ đề chóng mặt bệnh gì.
Và bây giờ thì chúng tôi sẽ tiếp tục giải đáp những câu hỏi của quý vị gửi về cho chương trình.
Chúng ta sẽ đến với câu hỏi của chị Nguyễn Thị Thanh ở địa chỉ thanhnt@3.
Chồng tôi 38 tuổi, nghề nghiệp lái xe. Thời gian khoảng 2 tháng nay tôi bị chóng mặt và ù tai, đau đầu, mệt mỏi.
Những biểu hiện này thường xuyên lặp lại và cứ khoảng 2 cho đến 3 ngày là bị chóng mặt.
Ngoài ra chồng tôi còn bị tăng cân, xin hỏi bác sĩ nguyên nhân và cách chữa trị như thế nào, cần lưu ý về ăn uống sinh hoạt như thế nào ạ? Thì cái.
Trường hợp của bạn vừa nêu đó thì mình thấy rằng cái triệu chứng bạn nêu nó còn chưa có được rõ ràng.
Ví dụ như cái trường hợp là chóng mặt của chồng bạn đó là chóng mặt có cảm giác như là xoay tròn hay không.
Hay là chỉ có cảm giác lân lân thôi, có chuyện ảnh hưởng gì đến cái công việc của bạn hay không?
Cái thứ hai là có áp lực gì.
Về thời gian làm việc, ví dụ như nhiều khi chồng bạn lái xe đi đường trường.
Phải lái xe một thời gian lâu thì cái giấc ngủ có bị ảnh hưởng hay không.
Chế độ nghỉ ngơi sinh hoạt như thế nào.
Thì do đó thì trong những cái trường hợp như vậy thì tôi nên khuyên bạn đến tư vấn bác sĩ.
Để mà bác sĩ xem rằng là cái trường hợp chóng mặt của bạn nó nằm trong cái nhóm nguyên nhân nào.
Để được thăm khám một cách thích hợp.
Và nếu cần thiết sẽ được là.

Những cái xét nghiệm cận lâm sàng một cách thích hợp.
Để đưa ra một cái chẩn đoán xác định xem nguyên nhân của chóng mặt đó là gì.
Và khi nào chúng ta biết được cái nguyên nhân.
Thì chúng ta mới có một cái giải pháp điều trị triệt để.
Tuy nhiên trong một số trường hợp á.
Nếu mà chúng ta có thể trong thời gian mà chúng ta có thể chưa có đi khám được đó.
Chúng ta có thể điều chỉnh lại, xem lại về cái chế độ ăn uống.
Chế độ nghỉ ngơi, chế độ sinh hoạt như thế nào.
Có sử dụng những cái thuốc gì hay không.
Và đôi khi chúng ta có thể sử dụng một.
Những cái thuốc điều trị triệu chứng trước.
Nếu cái triệu chứng chóng mặt của bạn nó.
Nó không nằm trong những cái nhóm.
Mà có thể gây ra nguy hiểm.
Như tôi đã đề cập ở trên.
Ví dụ như chóng mặt với mức độ cường độ quá mạnh.
Chóng mặt làm cho bệnh nhân không thể sinh hoạt được.
Không thể là làm những cái công việc hàng ngày được.
Ví dụ như không thể lái xe được.
Hoặc là không thể đi lại được.
Hoặc là chóng mặt kéo dài quá lâu.
Ví dụ như trên 4 tuần lễ.
Chóng mặt kèm theo những cái triệu chứng khác.
Ví dụ như là tê hoặc là yếu tay chân, vân vân.
Hoặc là nhìn đôi hoặc là mờ mắt.
Thì khi đó bạn cần đi khám ngay.
Thì ngoài ra những cái trường hợp đó.
Thì chúng ta có thể điều trị triệu chứng.
Và ngoài cái chuyện là thay chế độ dinh dưỡng.
Những cái thuốc men.
Và chúng ta xem xét lại một cách hợp lý.
Thì những cái thuốc điều trị triệu chứng.
Chúng ta biết có rất là nhiều.
Trong đó có những cái thuốc để mà.
Giúp cho chúng ta.
Bù trừ lại cái hoạt động của tiền đình.
Bởi vì chúng ta biết rằng.
Khi mà chúng ta bị chóng mặt đó.
Nếu mà do tổn thương tiền đình.
Thì nó.
Có những cái nguyên nhân là làm cho.
Hệ tiền đình của hai bên nó mất cân bằng.
Và khi cái hoạt động của tiền đình.
Hai bên nó mất cân bằng.
Ví dụ như một bên thì hoạt động bình thường.
Một bên thì sẽ bị tổn thương.
Do đó một khi mà cái tiền đình hai bên nó hoạt động không.
Không cân bằng nhau.
Thì sẽ gây ra cái triệu chứng chóng mặt.
Thì những cái thuốc mà điều trị triệu chứng đó.
Nó giúp cho cái hoạt động của hai cái hệ tiền đình.
Hai bên của chúng ta nó sẽ.
Trở lại cân bằng.
Thì có những cái nhóm thuốc khác nhau.
Ví dụ như có một số thuốc đó.
Là sẽ ức chế.
Cái tiền đình bên bên lành.
Để làm sao cho cái tiền đình bên lành.
Giảm hoạt động lại.
Và nó giúp cho trở về.
Bằng cái tiền đình bên bệnh, bên tổn thương.
Tuy nhiên cũng có một số.
Những cái thuốc nó kích thích.
Cái hoạt động của cái tiền đình bên tổn thương.
Làm sao cho trở về bình thường.
Để cân bằng lại với cái tiền đình bên kia. Thì
Ví dụ như.
Một số những cái thuốc.
Mà ức chế tiền đình đó.
Thì hiện tại là người ta không có khuyến khích.
Sử dụng những cái thuốc ức chế tiền đình.
Bởi vì nó làm.
Cái hoạt động của tiền đình một bên.
Và những cái thuốc đó.
Nó có thể gây ra.
Bởi vì những cái thuốc mà ức chế tiền đình đó.
Thường là nó có tác dụng về an thần.
Do đó nó có tác dụng về gây ngủ, vân vân.
Và trong những cái trường hợp.
Mà đối với trường hợp của bạn nè.
Thì cái việc mà chúng ta ức chế tiền đình.
Thì những cái thuốc đó có tác dụng an thần gây ngủ đó.
Thì nó lại không thích hợp với đối với công việc của bạn.
Do đó những cái thuốc mà.
Mà chúng ta cần điều trị triệu chứng đó.
Chúng ta nên sử dụng những cái thuốc.
Mà nó kích thích tiền đình.
Thì một trong những cái thuốc kích thích tiền đình nó.
Đó là cái thuốc.
Mà nó có chứa acetyl DL-leucine.
Đó là những cái thuốc.
Mà giúp cho chúng ta.
Khôi phục cái sự cân bằng của hệ tiền đình.
Hàng ngày, những vòng xoay cuộc sống.
Được sinh ra.
Để phát triển.
Để tạo nên niềm vui.
và tạo tiếng cười hạnh phúc.
Bởi xoay vòng là.
Phần của sự sống.
Vòng xoay cuộc sống hạnh phúc.
Mà bạn đang tận hưởng bên gia đình.
Có thể bị đảo lộn.
Vì những cơn chóng mặt bất ngờ.
Tangenin với acetyl D-lysine.
Điều trị hiệu quả chứng chóng mặt.
Giúp bạn vững vàng vui sống.
Tanganin hết quay quay.
Vui sống mỗi ngày.
Không dùng Tanganil khi dị ứng với acetyl.
Các chống chỉ định khác xem trên màn hình.
Sản phẩm hiện đang có bán rộng rãi.
tại các nhà thuốc trên toàn quốc
Đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng.